Cấp cứu, khám chữa bệnh cho các đại biểu, khách mời, phóng viên và cán bộ phục vụ lễ kỷ niệm. Cục Y tế Dự phòng chỉ đạo, triển khai và phối hợp thực hiện với các hoạt động phòng chống dịch, chỉ đạo, hướng dẫn chuyên môn về phòng chống dịch để phục vụ lễ kỷ niệm. Chỉ đạo và phối hợp với Sở Y tế Điện Biên triển khai công tác thường trực giám sát và đáp ứng phòng chống dịch. Tổ chức và tham gia các đoàn kiểm tra giám sát các hoạt động phòng chống dịch bệnh trong thời gian tổ chức lễ kỷ niệm.
Cục Quản lý Môi trường Y tế chỉ đạo Sở Y tế Điện Biên thực hiện các hoạt động đảm bảo công tác vệ sinh môi trường, đảm bảo chất lượng nước sinh hoạt, vệ sinh ngoại cảnh, phòng chống dịch bệnh trên địa bàn thành phố Điện Biên.
Tổ chức kiểm tra giám sát chặt chẽ chất lượng nước trong khu vực phục vụ lễ kỷ niệm, đảm bảo đạt tiêu chuẩn quy định.
Tăng cường kiểm tra giám sát chất lượng nước sạch tại các đơn vị cung cấp nước và các địa điểm phục vụ lễ kỷ niệm.
Bộ Y tế giao cho Cục An toàn thực phẩm xây dựng kế hoạch đảm bảo an toàn thực phẩm phục vụ lễ kỷ niệm.
Chỉ đạo Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Biên là đầu mối triển khai công tác đảm bảo an toàn thực phẩm phục vụ lễ kỷ niệm.
Tổ chức kiểm tra việc triển khai và công tác đảm bảo an toàn thực phẩm tại các nhà hàng, khách sạn và địa điểm tổ chức phục vụ lễ kỷ niệm.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm cung cấp nguyên liệu và thực phẩm phục vụ lễ kỷ niệm.
Trước đó, với tinh thần ngành y tế cả nước kỷ niệm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, Bộ Y tế với cơ quan đầu mối là Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam cùng các bệnh viện K, bệnh viện Bạch Mai, bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, bệnh viện Nhi Trung ương.
Bệnh viện E, Bệnh viện Phụ sản Trung ương, Bệnh viện ngày 7 tháng 5 Bộ Công an và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên đã triển khai hàng loạt các hoạt động tại thành phố Điện Biên Phủ.
Đoàn công tác của Bộ Y tế do giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn, Thứ trưởng Bộ Y tế và các bệnh viện tuyến trung ương trên đã đến Điện Biên trong các ngày từ 19 đến 21 tháng
Tổ chức chương trình khám, chữa, sàng lọc bệnh và cấp thuốc miễn phí cho 1.000 đồng bào các dân tộc tỉnh Điện Biên và tiến hành đào tạo, chuyển giao kỹ thuật cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên.
Nhân dịp này, Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam tặng Trung tâm Y tế huyện Điện Biên Đông và Trung tâm Y tế huyện Mường Nhé hai hệ thống phòng họp trực tuyến phục vụ chẩn đoán bệnh từ xa trị giá 200 triệu đồng.
Ban tổ chức tặng quà cho 10 gia đình có hoàn cảnh khó khăn trị giá 20 triệu đồng, tặng quà cho 10 học sinh dân tộc vượt khó học giỏi trị giá 20 triệu đồng.
Quỹ Ngày Mai Tươi Sáng tặng 40 phần quà trị giá 60 triệu đồng cho bệnh nhân ung thư đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Đơn vị đồng hành với chương trình tặng hệ thống trang thiết bị kiểm soát bệnh không lây nhiễm trị giá 75,5 triệu đồng cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên.
Cũng trong khuôn khổ chương trình, ban tổ chức đã triển khai chương trình Ngày hội rửa tay bằng xà phòng, hướng dẫn rửa tay 6 bước cho 400 em học sinh cùng với nhiều phần quà giá trị.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn và lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên đã dành thời gian đến thăm hỏi và tặng quà ông Vũ Mạnh Huyên, 90 tuổi.
Cựu chiến binh đang sinh sống tại xã Nong Bua, thành phố Điện Biên Phủ, nhân chứng sống của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Ông Huyên đã tham gia bộ đội ở đơn vị C 203, E 237, S 351.
Sau khi xuất ngũ, làm việc ở nông trường Điện Biên, ông được nhà nước tặng thưởng hai huân chương chiến công, một huân chương chống Mỹ cứu nước hạng 1.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin trước đó, vào ngày 20 tháng 4, Bộ Y tế đã tổ chức chương trình khám chữa.
Sang lọc bệnh và cấp thuốc miễn phí cho 1.000 đồng bào các dân tộc tỉnh Điện Biên và tiến hành đào tạo, chuyển giao kỹ thuật cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên.
Với tinh thần ngành y tế cả nước kỷ niệm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, Bộ Y tế với cơ quan đầu mối là Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam cùng các bệnh viện K, Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Bệnh viện Nhi Trung ương.
Bệnh viện E, Bệnh viện Phụ sản Trung ương, Bệnh viện ngày 7 tháng 5 Bộ Công an và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên đã triển khai hàng loạt những hoạt động tại thành phố Điện Biên Phủ.
Phát biểu tại chương trình, Thứ trưởng Trần Văn Thuấn đã ôn lại truyền thống lịch sử hào hùng của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Không chỉ là biểu tượng của ý chí, sức mạnh và tinh thần đoàn kết của dân tộc Việt Nam.
Mà còn là nguồn cảm hứng bất tận cho những nỗ lực không ngừng nghỉ nhằm xây dựng và phát triển đất nước.
Thứ trưởng Trần Văn Thuấn nói.
Ngày hôm nay, chúng ta tiếp tục thể hiện tinh thần đó thông qua việc chăm sóc sức khỏe.
Nhất là việc chăm sóc sức khỏe cho cộng đồng còn nhiều khó khăn.
Thể hiện sự quan tâm và cam kết của Đảng và Nhà nước ta đối với sự nghiệp an sinh xã hội.
Năm 2024, Bộ Y tế xác định nhiều nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó nhấn mạnh tăng cường và đổi mới mạnh mẽ y tế cơ sở trong tình hình mới hướng tới thực hiện bao phủ sức khỏe toàn dân.
Nâng cao chất lượng khám chữa bệnh, nâng cao khả năng tiếp cận dịch vụ của người dân.
Tới các dịch vụ có chất lượng, đặc biệt ở các vùng kinh tế, xã hội còn nhiều khó khăn.
Triển khai quyết liệt chuyển đổi số ngành y tế, đây là cơ sở cho các chương trình tình nguyện vì sức khỏe cộng đồng.
Đặc biệt là việc ứng dụng chuyển đổi số y tế, chuyển giao công nghệ trong khám và điều trị chất tuyến cơ sở.
Trong đó chú trọng hướng tới những khu vực khó khăn, vùng núi, vùng biên giới, vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Chương trình khám chữa bệnh miễn phí và chuyển giao kỹ thuật.
Các bệnh viện ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số tại Điện Biên được triển khai nhằm cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh miễn phí.
Hỗ trợ chăm sóc sức khỏe người dân tại địa phương.
Thứ trưởng Trần Văn Thuấn nhấn mạnh, thông qua việc chuyển giao kỹ thuật, nâng cao năng lực cho đội ngũ y bác sĩ.
Tại các bệnh viện vùng đồng bào dân tộc, giúp họ có thêm kiến thức và kỹ năng để chăm sóc sức khỏe.
Cho cộng đồng của mình một cách tốt nhất.
Ngoài ra, chương trình cũng tập trung hỗ trợ sàng lọc những bệnh không lây nhiễm như.
Ung thư, tiểu đường, tăng huyết áp và bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính và các bệnh bẩm sinh của trẻ em.
Theo đó, 600 đồng bào dân tộc tỉnh Điện Biên và 400 thiếu nhi sẽ khám, sàng lọc bệnh.
Ở các chuyên khoa bệnh mãn tính, cấp phát thuốc miễn phí bởi các y bác sĩ tuyến trung ương.
Được chụp X quang và chụp cộng hưởng từ với những người được chẩn đoán có nguy cơ cao.
Người dân đến khám cũng nhận được nhiều phần quà có giá trị từ nhà tài trợ.
Tại hoạt động chuyển giao công nghệ khoa học kỹ thuật, Bệnh viện Việt Đức đã thực hiện kiểm tra.
Tính bền vững, duy trì gói chuyển giao kỹ thuật, phẫu thuật nội soi khớp gối cho các bác sĩ bệnh viện.
Đa khoa tỉnh Điện Biên. Bệnh viện Bạch Mai tiến hành chuyển giao kỹ thuật nội soi tiêu hóa.
Bệnh viện Sản Trung ương, chuyên gia kỹ thuật soi đốt điện tử cung.
Bệnh viện K tổ chức đào tạo các phương pháp chẩn đoán và điều trị một số bệnh ung thư thường gặp.
Siêu âm trong trần đoán và điều trị.
Nhân dịp này, Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam cũng tặng Trung tâm Y tế huyện Điện Biên Đông.
Và trung tâm y tế huyện Mường Nhé hai hệ thống phòng họp trực tuyến.
Phục vụ trần đoán bệnh từ xa giá 200 triệu đồng.
Ban tổ chức tặng quà cho 10 gia đình có hoàn cảnh khó khăn trị giá 20 triệu đồng.
Tặng quà cho 10 học sinh dân tộc vượt khó học giỏi trị giá 20 triệu đồng.
Quỹ Ngày Mai Tia Sáng đã tặng 40 phần quà trị giá 60 triệu đồng cho bệnh nhân ung thư.
Đang điều trị tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Đơn vị đồng hành với chương trình tặng hệ thống trang thiết bị kiểm soát bệnh không lây nhiễm.
Trị giá 75,5 triệu đồng cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Điện Biên.
Cũng trong khuôn khổ chương trình, ban tổ chức đã triển khai chương trình Ngày hội rửa tay bằng xà phòng.
Hướng dẫn rửa tay 6 bước Lifebuoy cho 400 em học sinh cùng nhiều phần quà giá trị.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn và lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên đã dành thời gian đến thăm hỏi.
Và tặng quà ông Vũ Mạnh Huyên, 90 tuổi, cựu chiến binh đang sinh sống tại xã Nong Bua.
Thành phố Điện Biên Phủ, nhân chứng sống của chiến dịch Điện Biên Phủ.